Kính chào quý vị khán giả đang theo dõi bản tin kinh tế và tiêu dùng của truyền hình Công an Nhân dân.
Hôm nay thứ Tư ngày 8 tháng 3, bản tin mở đầu với các tin tức an ninh kinh tế đáng chú ý.
Thủ tướng Chính phủ vừa giao Bộ Tài chính chủ trì phối hợp với Bộ Văn hóa, Thể thao và Du lịch.
Có kế hoạch kiểm tra tổng thể vấn đề quản lý tiền công đức tại các di tích lịch sử, văn hóa, đình chùa trên toàn quốc.
Thí điểm từ tỉnh Quảng Ninh, báo cáo Thủ tướng Chính phủ trong quý 2 năm nay.
Tiền công đức lâu nay.
Không được kiểm toán, không công khai để người dân biết tiền đó được sử dụng thế nào.
Nhằm khắc phục phần nào tình trạng này, Bộ Tài chính đã ban hành thông tư số 04.
Về hướng dẫn quản lý, thu chi tài chính cho công tác tổ chức lễ hội và tiền công đức.
Tài trợ cho di tích và hoạt động lễ hội. Thông tư có hiệu lực từ ngày 19 tháng 3.
Theo thông tư số 04, tiền công đức tài trợ cho di tích và hoạt động lễ hội.
Gồm khoản hiến tặng, tài trợ của tổ chức cá nhân cho việc bảo vệ, phát huy giá trị di tích.
Và hoạt động lễ hội dưới hình thức bằng tiền, tiền mặt và chuyển khoản.
Bằng các loại giấy tờ có giá, kim khí quý, đa quý theo quy định của Ngân hàng Nhà nước.
Cùng với đó, Thủ tướng giao tỉnh Quảng Ninh chủ động phối hợp với tỉnh Bắc Giang, Hải Dương.
Và các bộ cơ quan liên quan tích cực triển khai các công việc để hoàn thiện hồ sơ.
Đề cử UNESCO công nhận quần thể di tích và danh thắng Yên Tử, Vĩnh Nghiêm, Côn Sơn, Kiếp Bạc.
Là di sản thế giới, hoàn thành trong quý 2 năm nay.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Đắk Lắk đang điều tra làm rõ một công ty có dấu hiệu chiếm đoạt tài sản.
Thông qua ký kết hợp đồng cung cấp dịch vụ đưa người đi du học nước ngoài.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Đắk Lắk nhận được các đơn tố giác tội phạm của công dân.
Với nội dung họ đã bị công ty cổ phần Đỉnh Phát Tây Nguyên, địa chỉ trụ sở đăng ký.
Tại 37 trên 11 Nguyễn Công Trứ, phường Tự An, thành phố Buôn Ma Thuột, tỉnh Đắk Lắk.
Chiếm đoạt tài sản của họ thông qua các hợp đồng cung cấp dịch vụ đưa người đi du học tại nước ngoài.
Để phục vụ công tác điều tra, làm rõ vụ việc này, cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Đắk Lắk.
Đăng thông báo để các cá nhân, tổ chức có liên quan ký kết hợp đồng với công ty cổ phần Đỉnh Phát Tây Nguyên.
Về dịch vụ tư vấn du học nước ngoài thì liên hệ với phòng cảnh sát kinh tế.
Số 58 Nguyễn Tất Thành, thành phố Buôn Ma Thuột, gặp điều tra viên đang thụ lý vụ việc qua số điện thoại.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Quảng Nam thông báo tìm người bị hại liên quan đến vụ án lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Xảy ra tại huyện Hiệp Đức do Đặng Thị Minh Kiều thực hiện dưới hình thức biêu hụi.
Quá trình điều tra xác định do mất khả năng chi trả nợ do làm ăn thua lỗ.
Nên Đặng Thị Minh Kiều đã lập nên các dây biêu khống, chân biêu khống với lợi nhuận cao.
Để lôi kéo nhiều người trên địa bàn huyện Hiệp Đức tham gia chơi biêu do mình làm chủ.
Và chiếm đoạt tiền biêu người chơi đóng vào.
Lực lượng công an xác định Kiều đã lừa tổng cộng 30 người với số tiền hơn 27 tỷ đồng.
Để phục vụ điều tra vụ án theo quy định, cơ quan cảnh sát điều tra công an Quảng Nam đề nghị.
Ai là bị hại của Đặng Thị Minh Kiều liên hệ văn phòng cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Quảng Nam.
Tại địa chỉ 26 Nguyễn Chí Thanh, phường Tân Thạnh, thành phố Tam Kỳ.
Qua điều tra viên Nguyễn Hữu Hưng, điện thoại 0937234711 để trình báo và được hướng dẫn giải quyết.
Theo đúng quy định của pháp luật.
Lực lượng cảnh sát kinh tế công an tỉnh Bình Dương phối hợp với đội quản lý thị trường số 5 tỉnh Bình Dương.
Vừa kiểm tra phát hiện một kho hàng tàng trữ kinh doanh thuốc tân dược và bao cao su giả nhãn hiệu số lượng lớn.
Theo tài liệu của cơ quan điều tra, kho hàng trên là của Nguyễn Đức Lương, sinh năm 1992, trú phường Bình Chuẩn, thành phố Thuận An, tỉnh Bình Dương.
Tại thời điểm kiểm tra, lực lượng chức năng phát hiện, tạm giữ.
Hơn 2.460 viên thuốc tây dạng viên nén, hơn 5.000 cái tem chống giả, hơn 70.200 bao cao su các loại, 2.700 viên thực phẩm chức năng.
Trị giá hàng hóa tạm giữ ước tính là khoảng hơn 1,3 tỷ đồng.
Làm việc với cơ quan chức năng, Lương không xuất trình được giấy tờ, hóa đơn, chứng từ chứng minh nguồn gốc số hàng hóa nói trên.
Vụ việc đang tiếp tục được làm rõ.
Tấn nội tạng động vật đông lạnh không rõ nguồn.
Gốc xuất xứ được thu gom từ những đầu nậu tại các tỉnh phía Bắc để vận chuyển vào phía Nam tiêu thụ.
Vừa bị lực lượng chức năng tỉnh Nghệ An phát hiện thu giữ.
Ngày 6 tháng 3, tại quốc lộ 1A, đoạn qua địa phận xã Diễn Hồng, huyện Diễn Châu, tỉnh Nghệ An.
Lực lượng chức năng tiến hành dừng xe ô tô đầu kéo mang biển kiểm soát 50 LD.
Kéo theo rơ móc mang biển đăng ký 21R 20589 do Nguyễn Văn Chiến, sinh năm 1980, trú tại Vạn Ninh.
Huyện Quảng Ninh, tỉnh Quảng Bình điều khiển.
Kiểm tra, phát hiện trong thùng container có chứa 16.820 kg sản phẩm động vật đông lạnh.
Chủ yếu là nội tạng, không có hóa đơn chứng tử chứng minh nguồn gốc xuất xứ.
Quá trình làm việc, Chiến khai nhận số hàng hóa trên được Chiến thu gom từ các đầu nậu.
Tại các tỉnh phía Bắc để vận chuyển vào phía Nam tiêu thụ.
Phòng Cảnh sát phòng chống tội phạm về môi trường Công an tỉnh Nghệ An.
Đã tiến hành lập biên bản niêm phong số hàng hóa trên để xử lý theo quy định của pháp luật.
Thời gian gần đây, tội phạm lừa đảo qua mạng xã hội ngày càng phức tạp với những thủ đoạn tinh vi.
Trong đó gần đây, một số đối tượng đã lấy hình ảnh của người khác để tạo tài khoản trên mạng xã hội.
Sau đó gửi tin nhắn đến nhiều người nhờ nhấn vào link bình chọn cho người dự thi người mẫu ảnh.
Do không xác minh nên không ít người đã làm theo và đã bị lừa chuyển tiền cho đối tượng.
Chỉ cần gõ cụm từ lừa đảo chiếm đoạt tài khoản Zalo trên thanh công cụ tìm kiếm của Google.
Sẽ ra hàng loạt bài báo khác nhau về thủ đoạn tinh vi của nhiều đối tượng.
Qua đó, sau khi lập Facebook giả mạo, các đối tượng sẽ gửi tin nhắn kêu gọi bình chọn qua mã QR.
Hoặc đường link sang Zalo rồi tiến hành kiểm soát quyền truy cập tài khoản Zalo của người dùng.
Một người bạn của tôi nhắn tin qua.
Facebook và nói là đây là tài khoản mới.
Vì vậy là tôi không nghĩ đây là phương thức lừa đảo.
Sau đó thì người này có gửi cho tôi một link Zalo và kêu gọi là like đứa cháu đi thi.
Tôi tin tưởng và nhấn vào link đó thì bị mất hoàn toàn quyền truy cập Zalo.
Sau đó đối tượng này đã nhắn tin cho người thân của tôi trên danh bạ để vay mượn tiền.
Với nhiều hình thức thủ đoạn trên, người thiếu cảnh giác rất dễ trở thành nạn nhân.
Hoặc công cụ.
Cho đối tượng thực hiện hành vi phạm tội, chiếm đoạt tài sản của người khác.
Do đó các chuyên gia khuyến cáo người dân cần thực sự cảnh giác.
Tuyệt đối không nhấp vào đường dẫn, quét mã QR chuyển tiền.
Khi nhận thấy dấu hiệu bất thường từ người lạ hoặc người thân.
Căn cứ vào giá trị của khoản tiền bị chiếm đoạt.
Mà các đối tượng có thể bị phạt tù từ 2 năm.
Và cho đến mức phạt cao nhất là chung thân.
Đối với.
Người dân khi tham gia các giao dịch ở trên mạng xã hội.
Thì theo quan điểm của tôi, cái sự cần thiết nhất đó là tính cẩn trọng.
Và cần có sự kiểm tra một cách kỹ lưỡng đối với các cái giao dịch.
Mà mình tham gia nói chung.
Và trực tiếp là các cái quan hệ mà có nhờ chuyển tiền, mượn tiền.
Trên mạng nói riêng.
Trên thực tế, lực lượng công an đã tiến hành bắt giữ.
Xử phạt rất nhiều đối tượng lừa đảo qua mạng xã hội.
Để hạn chế tình trạng tội phạm trên không gian mạng.

Có biện pháp tăng cường các hệ thống bảo mật cơ sở quản lý dữ liệu.
Bên cạnh đó, người dân cũng cần thận trọng khi sử dụng các trang mạng xã hội.
Tránh để lộ lọt thông tin cá nhân sau mỗi lần đăng nhập.
Có vậy mới hạn chế được tội phạm công nghệ cao.
Lợi dụng khai thác để thực hiện các hành vi phạm tội.
Bước sang tháng 3, xuất khẩu gạo kỳ vọng sẽ sớm phục hồi.
Và lấy lại đà tăng trưởng.
Nhờ các thị trường đang ấm lên.
Kết thúc 2 tháng đầu năm, xuất khẩu gạo chỉ đạt 789.000 tấn.
mang về 417 triệu đô la Mỹ.
Giảm gần 19% về lượng và giảm gần 11% về giá trị.
So với cùng kỳ năm ngoái.
Sau nhiều tháng chững lại, hiện Trung Quốc và nhiều thị trường.
Đang tăng cường mua gạo của Việt Nam.
Như Philippines, Indonesia, Malaysia hay các nước Trung Đông.
Cụ thể, công ty cổ phần nông nghiệp công nghệ cao Trung An.
Vừa ký được hơn 2.000 tấn gạo.
Xuất đi Trung Quốc và đang chuẩn bị xuất hàng.
Đồng thời tiếp tục đàm phán tiếp.
Lô hàng khoảng 20.000 tấn.
Còn tại các nhà máy gạo tại đồng bằng sông Cửu Long.
Mặc dù xuất khẩu gạo 2 tháng đầu năm có giảm.
Nhưng khả năng phục hồi sẽ rất nhanh.
Bởi bước sang tháng 3, các nước đều có nhu cầu.
Dự trữ lương thực khá lớn.
Thêm vào đó, với sản phẩm xuất khẩu.
Chủ yếu là gạo thơm chất lượng cao.
Nên có giá bán tốt.
Hiện đồng bằng sông Cửu Long đang bước vào thu hoạch rộ.
Vụ lúa đông xuân.
Theo các nhà máy, nếu được tiếp cận nguồn vốn dồi dào.
Tăng cường việc thu mua, tạm trữ.
Sẽ giúp đảm bảo lợi nhuận cho nông dân.
Đây cũng là vụ mùa cho ra sản lượng lúa.
Chất lượng tốt nhất để các nhà máy chế biến.
Và gia tăng kim ngạch xuất khẩu.
Xuất khẩu thủy sản Việt Nam sang Trung Quốc.
Tăng trưởng mạnh nhất trong các thị trường chính.
Trong đó khoảng 50% là thông qua cửa khẩu Móng Cái.
Thông tin trên được đưa ra.
Tại hội nghị thúc đẩy.
Thương mại nông thủy sản Việt Nam Trung Quốc.
Do Bộ Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn tổ chức vào sáng nay.
Hiện tôm là mặt hàng chiếm tỷ trọng xuất khẩu nhiều nhất.
Từ 40 đến 50%.
Tiếp đến là cá cha và các loại thủy sản khác.
2 tháng đầu năm, xuất khẩu thủy sản sang Trung Quốc gặp khó khăn.
Do sụt giảm đơn hàng, lạm phát và giá cả nguyên liệu tăng cao.
Tuy nhiên, nhu cầu được dự báo bắt đầu khởi sắc từ quý 2.
Vì vậy các doanh nghiệp cần tận dụng khai thác các thị trường lớn.
Còn nhiều dư địa tại Trung Quốc như tỉnh Quảng Tây.
Thông qua cặp cửa khẩu Móng Cái Đông Hưng.
Hiện các hiệp hội và doanh nghiệp cũng kiến nghị phía Trung Quốc.
Đẩy nhanh việc xử lý, phê duyệt hồ sơ đăng ký trên hệ thống thương mại một cửa.
Của Tổng cục Hải quan Trung Quốc.
Tạo điều kiện cho các doanh nghiệp xuất khẩu chính ngạch.
Đến nay, Trung Quốc đã công nhận danh sách 48 loài thủy sản sống.

Và 805 doanh nghiệp Việt Nam được phép xuất khẩu vào thị trường này.
Hôm nay 8 tháng 3, ngày Quốc tế Phụ nữ.
Những món quà được phái đẹp ưa chuộng như là mỹ phẩm, trang sức.
Được giảm giá lên đến 40%.
Tuy nhiên, riêng hoa tươi lại tăng giá gấp đôi so với ngày thường.
Cùng với xu hướng tặng quà cho người phụ nữ thân yêu.
Là những món quà thiết thực đang ngày càng phổ biến.
Thì mặt hàng hoa tươi luôn là sự lựa chọn hàng đầu của rất nhiều khách hàng.
Khi muốn trao tặng cho những người phụ nữ thân yêu của mình.
Tận hưởng một ngày lễ ý nghĩa và thú vị.
Tại Hà Nội, khác với ngày thường, dọc nhiều tuyến phố.
Có thêm nhiều sạp hàng bán hoa, món quà truyền thống.
Trong mỗi dịp mùng 8 tháng 3.
Cùng với hoa tươi, thị hiếu tặng hoa sáp cũng tăng cao.
Việc kinh doanh online với các mặt hàng hoa trong dịp mùng 8 tháng 3.
Cũng tấp nập hơn mọi năm.
Theo các tiểu thương, nhu cầu mua sắm năm nay đã khởi sắc hơn.
Sau 3 năm ảnh hưởng bởi dịch COVID-19.
Tiếp theo xin mời quý vị theo dõi các tin tức đáng chú ý khác.
Trong bản tin Kinh tế phương Nam.
Thưa quý vị, ban tổ chức Sài Gòn Tourist vừa thông tin.
Về nội dung và lịch trình tổ chức lễ hội văn hóa ẩm thực món ngon năm hai nghìn.
Sự trở lại của lễ hội này được kỳ vọng mang lại điểm nhấn mới.
Cho thành phố Hồ Chí Minh khi vừa được giải thưởng ẩm thực thế giới.
bình chọn là lễ hội văn hóa ấm thực món ngon năm hai nghìn hai mươi ba
Nhất châu Á năm 2022.
Không gian của lễ hội sẽ được bố trí thành ba khu vực.
Bắc, Trung, Nam và quy tụ 40 gian hàng ẩm thực từ 40 đơn vị.
Năm nay, số lượng gian hàng nhiều hơn năm ngoái là 10 gian.
Lễ hội đảm bảo phục vụ trên 6.000 ghế ngồi cùng lúc.
Và bố trí các xe lưu động bán các món ăn đường phố.
Các tiết mục biểu diễn như quan họ, ca Huế, đơn ca tài tử, múa khỉ.
Biểu diễn trống Chơ Mai Dăm.
Của các nghệ nhân Khmer, hát then vùng Tây Bắc.
Sẽ tăng sắc thái văn hóa vùng miền.
Đặc biệt tại khu vực miền Nam thì lễ hội sẽ có cụm không gian.
Của 20 ngôi nhà Sài Gòn xưa có quầy phục vụ cà phê vợt.
Phong cách thưởng thức cà phê độc đáo của người Sài Gòn.
Lễ hội dự kiến diễn ra trong 4 ngày.
từ ngày hai mươi đến ngày hai mươi bốn tháng bốn
4 tại khu du lịch Văn Thánh, quận Bình Thạnh, tp Hcm.
Còn Sở Giao dịch Chứng khoán Hà Nội HNS.
Ra quyết định chuyển cổ phiếu KLF.
Của công ty cổ phần đầu tư thương mại và xuất nhập khẩu CFS.
Sang diện bị đình chỉ giao dịch từ ngày 14 tháng 3.
Đây là cổ phiếu cuối cùng trong họ FLC bị rơi vào tình trạng này.
Nguyên nhân được HNS đưa ra là vì tổ chức niêm yết.
Chậm nộp báo cáo tài chính soát xét bán niên năm 2000.
Quá 6 tháng so với thời hạn quy định.
Trước đó, KLF đã bị HNS đưa vào diện hạn chế giao dịch.
Và chỉ được giao dịch vào phiên thứ sáu hàng tuần.
Kể từ ngày 12 tháng 10.
Do chậm nộp báo cáo tài chính bán niên năm hai nghìn hai mươi.
Và đã được soát xét qua 45.
Ngày so với thời hạn quy định.
Quyết định có hiệu lực từ ngày 14 tháng 3.
Đồng thời công ty này phải giải trình nguyên nhân.
đưa ra bị phát khắc phục tình trạng chứng khoán
Bị đình chỉ giao dịch và công bố thông tin.
Như vậy, cả bảy mã cổ phiếu họ FLC.
Sẽ không được giao dịch trong khoảng thời gian tới.
Trong đó FLC và ROS.
Đã bị hủy niêm yết bắt buộc trên sàn HOSE.
Và bị HNS đưa ngay vào diện đình chỉ giao dịch.
Ngay khi chuyển sang Upcom.
Các mã còn lại là KLF, AMD, GAB, ART và HAI.
Bị đình chỉ giao dịch.
Theo Cục Quản lý Lao động ngoài nước.
Bộ Lao động Thương binh và Xã hội.
Thì 2 tháng đầu năm, số lao động xuất khẩu.
Đã tăng hơn 20 lần so với cùng kỳ năm ngoái.
Năm nay Việt Nam đặt kế hoạch đưa khoảng
một trăm mười lao động đi làm việc ở nước ngoài
Tập trung vào các thị trường có thu nhập cao và ổn định.
Cụ thể, tổng số lao động đi làm việc ở nước ngoài.
Trong tháng 2 là 6.601 lao động.
Với 2.626 là lao động nữ.
Gấp hơn 13 lần so với cùng kỳ năm 2022.
Lũy kế 2 tháng đầu năm, tổng số lao động Việt Nam đi làm việc.
Ở nước ngoài là 28.429 lao động.
Với 9.452 là lao động nữ.
Đạt 25,8% kế hoạch năm.
Đáng chú ý, số lao động xuất khẩu.
Trong 2 tháng đầu năm tăng hơn 20 lần.
So với cùng kỳ năm ngoái.
Trong đó thị trường Đài Loan là 14.609 lao động.
Nhật Bản là 12.473 lao động.
Singapore là 250 lao động.
Trung Quốc có 239 lao động.
Cục Quản lý Lao động ngoài nước.
Bộ Lao động Thương binh và Xã hội dự kiến.
Năm nay sẽ đưa khoảng 110 lao động Việt Nam.
Đi làm việc ở nước ngoài theo hợp đồng.
Theo số liệu được Kaspersky Security Network.
Vừa công bố số vụ tấn công trực tuyến.
Tại Việt Nam được phát hiện và ngăn chặn.
Trong năm 2022 đã giảm 33.
So với cùng kỳ.
Với số lượng 41.989.163 vụ.
Với con số này, Việt Nam đứng thứ 40.
Trên toàn thế giới.
Về số lượng các cuộc tấn công trực tuyến.
vào năm hai nghìn hai mươi hai
Báo cáo cũng đưa ra số vụ tấn công ngoại tuyến.
tại việt nam năm hai nghìn hai mươi hai
cũng đã giảm hai mươi năm ba mươi chín
so với năm hai nghìn hai mươi hai
và giảm tới năm mươi bốn bảy mươi bốn
So với năm hai nghìn
Với tổng số là 121 542 272 mối đe dọa.
Liên quan đến phần mềm độc hại.
Phát tán qua USB, CD, DVD.
Và các phương thức ngoại tuyến khác.
trong năm hai nghìn hai mươi hai
Việt Nam duy trì vị trí thứ ba mươi.
Trên toàn thế giới.
Về các mối đe dọa ngoại tuyến.
Còn trong khu vực.
Lào là quốc gia có số lượng các mối đe dọa.
Internet thấp nhất.
Với 3.206.428 vụ.
Trong khi đó với tổng số 2 300.

Đã được phát hiện và ngăn chặn.
Singapore là quốc gia ít bị tấn công nhất.
Bởi các phương thức ngoại tuyến tại Đông Nam Á.
Trước những diễn biến khó lường.
Trong cách tiếp cận và khai thác lỗ hổng của tội phạm mạng.
Đơn vị này khuyến cáo các tổ chức doanh nghiệp.
Cần cải thiện cơ sở hạ tầng.
Ứng dụng công nghệ tiên tiến.
Tổ chức đào tạo và an ninh mạng cho nhân viên.
Để kịp thời phát hiện và xử lý các lỗ hổng.
Thủ tướng Chính phủ đã phê duyệt đề án.
Đẩy mạnh ứng dụng công nghệ thông tin và chuyển đổi số.
Trong hoạt động xúc tiến thương mại đến năm hai nghìn.
Tuy nhiên, với các dự báo xuất khẩu đối mặt.
Với nhiều biến động trong 2 năm tới.
Thì các chiến lược của doanh nghiệp đang liên tục thay đổi.
Đặc biệt trên nền tảng số.
Trong đó, Cục Xúc tiến Thương mại Bộ Công Thương.
Đang cùng các sàn thương mại điện tử, công ty công nghệ.
Hoàn thiện đề án hệ sinh thái số.
Tăng khả năng thích ứng của doanh nghiệp xuất khẩu.
Trước các thách thức sắp tới của thị trường.
Theo báo cáo thị trường, triển vọng B2B kỹ thuật số.
Năm 2023 của Alibaba com.
Thì hơn 50% doanh nghiệp lựa chọn.
Thử sức với kênh thương mại điện tử.
Hoặc số hóa và mở rộng kênh bán hàng.
Để có thể sống sót qua đại dịch.
Xu hướng tích cực trong năm 2022.
Là những thị trường lớn như Mỹ, EU, Nhật Bản, Hàn Quốc.
Đang có xu hướng tăng lượng nhập khẩu hàng hóa.
Từ Việt Nam.
Đánh giá đây là nguồn cung ổn định.
Có giá cạnh tranh.
Tuy nhiên, đánh giá dù lạm phát ở Hoa Kỳ.
Và châu Âu đã có xu hướng giảm.
Nhưng vẫn ở mức cao.
Chính phủ các nước mà ưu tiên chống lạm phát.
Tiền tệ và tài khóa vẫn thắt chặt.
Còn thị trường Trung Quốc sắp mở cửa trở lại.
Tuy vậy, tốc độ tăng trưởng dự báo thấp hơn nhiều.
So với trước dịch.
Với một cái chủ đề là gì? Thúc đẩy sản xuất này.
Đẩy mạnh mở rộng thị trường trong nước này.
Phát triển ngoại thương.
Trên cái tinh thần của cái chủ đề đó.
Thì Thủ tướng đã chỉ đạo cho.
Bộ Công Thương là phải là.
Đa dạng hóa các thị trường xuất khẩu.
Tận dụng tối đa những cái cơ hội.
Của thị trường lân cận.
Và những cái thị trường có FTA.
Thị trường lân cận ở khu vực.
Là Đông Nam Á và khu vực châu Á.
Thái Bình Dương, châu Phi, Nam Mỹ.
Và Trung Đông.
Với tốc độ tăng trưởng 20% mỗi năm.
Việt Nam được trang eMarketer.
Xếp vào nhóm 5 quốc gia.
Có tốc độ tăng trưởng thương mại điện tử hàng đầu thế giới.
Phần lớn doanh nghiệp nhỏ và vừa trong nước.
Đang khai thác lợi thế của thương mại điện tử.
Các nền tảng sẵn có.
Để tiết kiệm các chi phí xuất khẩu.
Đây cũng là bước đầu tiên trong hệ sinh thái số.
Trong xuất khẩu mà Bộ Công Thương đẩy mạnh.
Theo báo cáo của Amazon.
Doanh thu bán lẻ hàng hóa xuyên biên giới.
B2C của Việt Nam đạt khoảng 3,3 tỷ usd.
Dự kiến B2C của Việt Nam.
Sẽ đạt 256,1 nghìn tỷ đồng.
Tương đương khoảng 11,1 tỷ đô la Mỹ.
vào năm hai nghìn hai mươi sáu
Còn về giá trị gia tăng.
Thì Alibaba.com thống kê.
50% nhà xuất khẩu từ Việt Nam.
Đang ở mức KA.
Tức nhà xuất khẩu có hạng sao cao.
Cũng như đang phấn đấu đạt được chứng chỉ gian hàng được xác thực.
Điều này thể hiện xu hướng đầu tư.
Theo chiều sâu ngày càng nhiều hơn.
Của các doanh nghiệp xuất khẩu Việt Nam.
Trong thương mại điện tử.
Trong năm 2022.
Thì chúng tôi đã giới thiệu tư cách thành viên.
Nhà cung cấp được xác minh.
Cho một số thị trường trên toàn cầu.
Việt Nam là một trong số đó.
Và là một trong những cộng đồng hưởng ứng triển khai mạnh mẽ nhất.
Nhà cung cấp được xác thực.
Là cấp thành viên dành riêng cho các nhà sản xuất chất lượng cao.
Giúp nâng cao uy tín của nhà bán hàng.
Và tạo sự tin tưởng cho người mua.
Chương trình cung cấp cho người bán dịch vụ xác minh tại chỗ.
Từ tổ chức chứng nhận SGS.
Bằng cách sử dụng dịch vụ nhà tư vấn xác minh.
Của bên thứ ba này.
Người mua có thể yên tâm rằng nhà cung cấp được xác minh hoàn toàn khách quan.
Và không có sự thiên vị nào.
Mở rộng hệ sinh thái số cho xuất khẩu.
Là các dịch vụ pháp lý, tư vấn và kho bãi đi kèm.
Xu hướng hệ sinh thái được cho rằng.
Sẽ tối ưu chi phí vận hành.
Một giải pháp để thích ứng trong giai đoạn VUCA là giai đoạn kinh tế khó lường trong năm 2023. Với.
là giai đoạn kinh tế khó lường

với một hệ sinh thái này
các doanh nghiệp xuất khẩu của việt nam
Được thuận lợi hóa một cách tối đa.
Trong việc tìm kiếm cơ hội thị trường.
Trong việc kết nối với lại các cái đối tác khách hàng tiềm năng.
Trong việc là kết nối với lại các nhà cung cấp dịch vụ liên quan.
Ví dụ chẳng hạn như là nhà cung cấp dịch vụ logistics.
Ví dụ chẳng hạn như là nhà cung cấp dịch vụ ngân hàng.
Như là bảo hiểm.
Như là tư cách tư vấn pháp lý.
Các doanh nghiệp, đặc biệt là doanh nghiệp vừa và nhỏ.
Rất là khó khăn và loay hoay.
Để mà tìm kiếm được những cái nhà.
Cung cấp dịch vụ, tư vấn về phát triển thị trường.
Tư vấn về pháp lý.
Thì chúng tôi cho rằng là sẽ giải quyết được.
Cái nhu cầu đó.
Đặc biệt là đối với cả cái việc là.
Hỗ trợ cho các doanh nghiệp vừa và nhỏ của Việt Nam.
Xuất khẩu Việt Nam được kỳ vọng tăng trưởng 6%.
Vào năm 2023.
Tuy nhiên, thuật ngữ VUCA.
Là thời kỳ kinh tế khó lường và bất ổn.
Sẽ vẫn là kim chỉ nam cho doanh nghiệp.
Chủ động thích ứng, đặc biệt trong xuất khẩu.
Kế hoạch cụ thể hơn cho khả năng thích ứng.
Là chuỗi 200 khóa huấn luyện đào tạo.
Được Cục Xúc tiến Thương mại Bộ Công Thương.
Phối hợp với sàn thương mại điện tử.
Các công ty tư vấn kinh doanh triển khai toàn quốc.
Tập trung vào các nội dung như nhận thức.
Về chuyển đổi số, tiếp cận với phương thức.
Kinh doanh trên nền tảng số, cách thức vận hành.
Gian hàng số và bán hàng trực tuyến livestream.
Thưa quý vị, chuyển đổi số là một quá trình lâu dài.
Nhà nước hay các hiệp hội không thể làm thay.
Mà chính bản thân doanh nghiệp phải thấy được tác động.
Của chuyển đổi số tới khả năng cạnh tranh.
Của chính mình trên thị trường.
Trên thực tế thì nhiều doanh nghiệp, nhất là doanh nghiệp.
Nhỏ và vừa còn đang loay hoay chưa tìm được.
Biện pháp phù hợp để áp dụng.
Những ghi nhận ngay sau đây cũng sẽ kết thúc.
Kinh tế phương Nam ngày hôm nay.
Tính tất yếu của xu hướng chuyển đổi số.
Đã được nhiều doanh nghiệp nhìn nhận và đầu tư.
Vào ứng dụng công nghệ số cũng như nhân lực.
Từ đó doanh nghiệp dần thích ứng.
Tạo ra những bước tiến lớn hơn.
Bắt kịp với xu hướng phát triển.
Và tạo khoảng cách ngày càng xa.
Với các doanh nghiệp chưa chuyển đổi.
Chuyển đổi số không chỉ diễn ra.
Trong các doanh nghiệp công nghệ.
Mà trong tất cả các doanh nghiệp.
Đều phải thúc đẩy việc chuyển đổi số.
Về mặt công nghệ mà nói thì đã sẵn sàng.
Tức là những công nghệ đột phá như là 5G.
Như là cloud, như là trí tuệ nhân tạo AI.
Đặc biệt là những hạ tầng về kết nối.
Những chính sách của nhà nước.
Và hợp tác.
Giữa các doanh nghiệp và với nhau.
Thì sẽ là đóng vai trò rất quan trọng.
Và có thể nói là doanh nghiệp bây giờ.
Tất cả các doanh nghiệp đều là doanh nghiệp.
Số mà các doanh nghiệp đều phải thực hiện.
Cái mục tiêu chuyển đổi số.
Đối với đa số doanh nghiệp, công nghệ số.
Đang được áp dụng phổ biến hơn trong việc quản lý hàng tồn kho.
Dây chuyền sản xuất, quản lý mua hàng.
Nhiều doanh nghiệp đã số hóa dữ liệu.
Và chuẩn hóa quy trình để tiến tới.
Chuyển đổi số ở phạm vi rộng và đồng bộ hơn.
Tuy nhiên, việc áp dụng công nghệ số.
Tại doanh nghiệp nhỏ và vừa vẫn mang tính.
Cục bộ và rời rạc do chưa có chiến lược.
Chuyển đổi số một cách phù hợp.
Một trong những cái khó là.
Các doanh nghiệp.
Đang lăn tăn thôi, tức là.
Chuyển đổi số thì biết là cần phải chuyển đổi số rồi.
Nhưng bây giờ chuyển đổi số như thế nào?
Bắt đầu từ đâu?
Và ai sẽ làm việc đó.
Cộng với một vấn đề quan trọng hơn nữa.
Nó là giải pháp nào phù hợp với mình.
Chúng ta muốn chuyển đổi số như thế nào?
Chuyển đổi số cái gì trước?
Tại vì trong một doanh nghiệp không thể chuyển đổi số ngay.
một trăm linh tất cả
Tại vì chúng ta đang hoạt động, guồng máy đang chạy.
Thế thì chúng ta không thể làm.
Cùng một lúc tất cả được.
Chúng ta phải chọn ra những cái mảng ngành nào.
Cái nội dung nào làm trước.
Cái nào làm sau.
Và phải chuẩn bị nguồn lực cho nó.
Tiền là một chuyện, giải pháp là một chuyện.
Nhưng nguồn nhân lực tại chỗ của doanh nghiệp có sẵn sàng hay không?
Thì đấy là một bài toán khác.
Và khá quan trọng.
Hội Tin học tp hcm cho biết.
Kết quả khảo sát 1.000 doanh nghiệp.
Của Bộ Kế hoạch và Đầu tư.
Thì gần 50% doanh nghiệp đã từng sử dụng.
Một số giải pháp chuyển đổi số cho sản xuất kinh doanh.
Nhưng hiện tại đã dừng.
Do các giải pháp này chưa phù hợp.
Hoặc không còn phù hợp trong bối cảnh hiện tại.
Chuyên gia cho rằng từng lĩnh vực ngành nghề.
Sẽ có mức độ chuyển đổi số khác nhau.
Đòi hỏi phải lựa chọn giải pháp phù hợp.
Với đặc trưng của từng doanh nghiệp.
Nó cần thời gian.
Và nó không thể ngay lập tức chúng ta nhìn thấy ngay.
Tất nhiên cũng có những cái mảng.
Giống như văn phòng điện tử đi.
Thì chúng có thể nhìn thấy nó thay đổi ngay.
Chỉ cần tuần lễ là chúng ta thấy nó khác.
Nhưng có những giải pháp khác.
Thì không thể một tuần, một tháng, vài tháng được.
Mà nó cần thời gian dài hơi hơn.
Do đó thì doanh nghiệp cũng phải kiên nhẫn, kiên trì.
Để cùng với doanh nghiệp công nghệ.
Đưa giải pháp ứng dụng vào cho mình.
Trong năm 2023.
Hội Tin học tp hcm.
Phối hợp cùng Hiệp hội Doanh nghiệp Tp hcm.
Sẽ phối hợp triển khai các khóa huấn luyện đào tạo.
Cũng như các hội thảo nhằm hỗ trợ.
Cho cộng đồng doanh nghiệp nhỏ và siêu nhỏ.
Của thành phố, tận dụng các cơ hội.
Để ứng dụng công nghệ mới.
Nhằm nâng hiệu quả sản xuất kinh doanh.
Và năng lực cạnh tranh toàn cầu.
Góp phần thúc đẩy phát triển kinh tế xã hội thành phố.
Đối với doanh nghiệp vừa và lớn.
Thì họ có nhu cầu tương đối đặc thù.
Cho nên chúng tôi sẽ đi theo cái hướng là tư vấn case by.
Để đưa ra những mô hình chuyển đổi số.
Cho nó phù hợp với từng lĩnh vực ngành nghề.
Còn riêng dành cho cái nhóm doanh nghiệp.
Nhỏ và siêu nhỏ.
Thì chúng tôi sẽ đi theo cái hướng là coaching.
Tức là cầm tay chỉ việc cho các doanh nghiệp.
Để họ có thể chuyển đổi cái mô hình.
Họ dần lên từ cái bán hàng truyền thống.
Để thành những doanh nghiệp có thể ứng dụng công nghệ.
Trong bán hàng nhưng mà thật ra.
Là thừa hưởng từ những cái nền tảng.
Có thể là không phải nhất thiết phải là tốn chi phí.
Những cái nền tảng được công bố nó miễn phí.
Nhưng mà họ chưa chắc họ tiếp cận được những cái việc đó.
Các doanh nghiệp dù có đủ nhận thức.
Kiến thức về chuyển đổi số.
Nhưng lại khó có thể tự nhận mình thực hiện.
Do đó cần có sự hỗ trợ tư vấn.
Về lộ trình chuyển đổi số.
Ứng dụng giải pháp chuyển đổi số phù hợp.
Từ các hiệp hội, cơ quan quản lý nhà nước.
Để doanh nghiệp thay đổi một cách toàn diện hơn.
Bản tin kinh tế và tiêu dùng đến đây là kết thúc.